Tại khu vực tiểu khu 19 tháng 5 thuộc xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, lực lượng đấu tranh chuyên án của Bộ đội Biên phòng Sơn La chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Hai đối tượng gồm Giàng Thi, trú tại bản Ta Điếng, huyện Sốp Bâu, Hủa Phăn Lào và Tráng Thị Dí, trú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, một xe máy. Hiện Bộ đội Biên phòng Sơn La đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi mua bán trái phép ma túy, hai đối tượng Trần Quang Hà và Lê Thanh Thường bị phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi ra quyết định khởi tố.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với Công an phường Nghĩa Lộ bắt quả tang Trần Quang Hà, trú tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh và Lê Thanh Thường, trú xã Hành Tín Đông, huyện Nghĩa Hành về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hai túi ni lông bên trong có nhiều viên nén màu vàng hình vuông và chất rắn màu trắng.
Hai đối tượng khai nhận là ma túy dạng thuốc lắc và ma túy khay. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang củng cố hồ sơ xử lý đối với Ngô Văn Lịch và Nguyễn Thị Thanh Hoa là vợ của Lịch cùng với 12 người khác về hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra căn nhà trong con hẻm đường số 11, khu phố 9, phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức, phát hiện hàng chục đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an khống chế 16 đối tượng, thu giữ hai bộ bài, xe máy, điện thoại di động, gần 20 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng thừa nhận hành vi đánh bạc. Sòng bạc này do vợ chồng Lịch Hoa là người đứng ra tổ chức để thu tiền sâu, cả hai cùng trực tiếp tham gia đánh bạc.
Sáng ngày hôm nay, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ một đối tượng vận chuyển 1.250 bao thuốc lá.
Trong quá trình tuần tra tại khu vực khóm Vĩnh Chánh 2, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng đang điều khiển xe gắn máy.
Chở nhiều bọc màu đen có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành truy đuổi và bắt được đối tượng.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng tên là Trần Ngọc Anh Tú, trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Kiểm tra trên phương tiện do Tú điều khiển.
Có chở 5 bọc ni lông màu đen, bên trong có chứa 1.250 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Hero, trị giá tang vật là khoảng 17 triệu đồng.
Tổ công tác đã đưa đối tượng cùng với tang vật, phương tiện về đồn biên phòng Vĩnh Ngươn để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tin an ninh trật tự.
Chiều nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai những người liên quan để làm rõ nguyên nhân vụ cháy khiến 4 người trong một gia đình tử vong.
Đồng thời các tổ chức chính trị, xã hội của địa phương đang tích cực hỗ trợ để gia đình nạn nhân ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, phía sau tôi là hiện trường căn nhà xảy ra vụ hỏa hoạn vào sáng 17 tháng 2 khiến 4 người thiệt mạng.
Theo ghi nhận tại hiện trường thì cái khu vực, cái tuyến hẻm ra vào đây nó rất là nhỏ, dẫn đến cái việc chữa cháy của lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Và hiện tại thì lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường để thống kê thiệt hại cũng như là điều tra cái nguyên nhân vụ cháy.
Là một trong những người sớm phát hiện ngọn lửa bùng phát và cùng vợ con kịp thời thoát ra ngoài.
Anh Nguyễn Thanh Toàn kể lại khoảnh khắc sinh tử của vụ cháy bất ngờ xảy ra trong đêm khi mọi người còn đang chìm trong giấc ngủ.
3 giờ sáng thì có nghe bà con lối xóm là đập cửa báo thức là báo cháy.
Thì lúc đó thì mình với lại vợ và hai con.
Thì mở cửa để chạy ra.
Coi như là chỉ lúc đó chỉ kịp là dắt được hai chiếc xe ở gần cái cửa đi ra thôi.
Rồi lúc đó thì cứ đứng nhìn cho nó cháy thôi chứ.
Bà con lối xóm cũng đã điện công an rồi điện 114 để nhờ xuống hỗ trợ vì ngọn lửa.
Khi đó nó đã cháy từ nhà bên kia nó cháy qua, cháy lan rồi là ngọn lửa đã lớn rồi.
Do vụ cháy xảy ra trong đêm, hiện trường nằm sâu trong hẻm nhỏ, khiến việc chữa cháy và cứu nạn cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Phải mất hơn một tiếng đồng hồ, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Bốn người đã không may thiệt mạng.
Những người được giải cứu hiện sức khỏe, tinh thần đã ổn định và đang được chính quyền địa phương hỗ trợ để ổn định cuộc sống.
Xác định là có 4 em nhỏ hiện đang đi học tại các trường trên địa bàn phường.
Cũng may là các em cũng đang đi học tại các trường trên địa bàn phường.
Thì phường cũng đã có phối hợp với Mặt trận Tổ quốc quận, các ban ngành đoàn thể phường.
Cùng với hệ thống chính trị khu phố cũng đã có hỗ trợ sách vở.
Tập áo để đảm bảo cho các em là đến trường.
Và cũng đã có liên hệ với các trường trên địa bàn phường.
Cũng đã có cái sự hỗ trợ các em để các em đảm bảo về việc học tập trong thời gian sớm nhất.
Và việc hỗ trợ về việc nhà ở.
Thì hiện nay phường cũng đã liên hệ với các đơn vị khách sạn trên địa bàn phường.
Cũng đã liên hệ để các em ở tạm, gia đình các em ở tạm để ổn định cuộc sống và để an tâm đi học.
Cháu hết sức bình tĩnh cái đó và chú chia buồn với hai cháu.
thì cháu còn dài
Tương lai.
Chuyện đã xảy ra rồi, không thể làm gì được nữa.
Bây giờ lo cái phần của mẹ với lại những người đã mất.
Các cháu cứ bình tĩnh để mà chuẩn bị cho cái những ngày còn lại của mình.
Sau vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố, công an thành phố.
Đã trực tiếp có mặt tại hiện trường để động viên, hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng công an.
Khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn.
Ban An toàn giao thông tỉnh Con Tum cho biết.
Cơ quan chức năng đã xác định nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn khiến hai người tử vong.
Tại huyện Đắc Tô là do người điều khiển phương tiện xe máy không chú ý quan sát.
Lấn làn đường và va chạm với xe ô tô đi ngược chiều.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 42 phút sáng ngày hôm nay 17 tháng 2.
Xe ô tô tải biển kiểm soát 47C 98824 do tài xế Nguyễn Thành Vũ.
chú tỉnh Đắk Lắc điều khiển theo hướng huyện Đắc Tô, Ngọc Hồi.
Khi đến km 1507 800 đường Hồ Chí Minh thuộc khối 4 thị trấn Đắc Tô đã va chạm với xe máy.
Biển kiểm soát 23L1 10309 do Mai Minh Phúc chú tỉnh Hà Giang điều khiển theo hướng ngược lại.
Phía sau chở theo một người phụ nữ chưa rõ danh tính, địa chỉ.
Vụ va chạm khiến hai người đi trên xe máy tử vong tại chỗ.
Ngay khi xảy ra vụ tai nạn, công an huyện Đắc Tô đã khẩn trương triển khai lực lượng.
Đến hiện trường để phân luồng điều tra vụ việc.
Cơ quan chức năng đã tiến hành đo và xác định tài xế không vi phạm nồng độ cồn.
Thưa quý vị khán giả, chuyển đổi số là một trong những yêu cầu tất yếu đối với các doanh nghiệp hiện nay.
Cùng với việc đẩy mạnh chuyển đổi số trong sản xuất kinh doanh nhằm hiện đại hóa quy trình.
Nâng cao năng suất lao động và chất lượng sản phẩm.
Những năm gần đây, các doanh nghiệp cũng chú trọng vào việc chuyển đổi số trong công tác điều hành.
Quản trị doanh nghiệp.
Đặc biệt, một số doanh nghiệp đã thực hiện tiên phong trong việc ứng dụng căn cước công dân gắn chip.
Định danh điện tử vào kiểm soát an ninh ra vào và chấm công đem lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Và nội dung này sẽ được biên tập viên Linh Chi phân tiết cụ thể hơn trong tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngay sau đây. Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, công nghệ nhận diện khuôn mặt là một giải pháp đã và đang được nhiều doanh nghiệp lựa chọn để thực hiện việc quản lý ra vào công ty và ghi nhận thời gian làm việc của các cán bộ công nhân viên, từ đó hỗ trợ công tác quản lý nhân sự tại doanh nghiệp. Tuy nhiên, việc định danh và xác định danh tính.
Công dân. Và để hiểu rõ hơn, xin mời quý vị và các bạn cùng theo chân phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đến với một doanh nghiệp đang ứng dụng mô hình này trên địa bàn tỉnh Hà Nam. Chỉ cần chưa đến 5 giây, anh Đỗ Duy Biên đã hoàn tất việc chấm công cho ngày làm việc đầu xuân của mình.
Việc công ty ứng dụng camera nhận diện khuôn mặt tích hợp trí tuệ nhân tạo kết nối với nền tảng dữ liệu dân cư.
Giúp việc chấm công của những cán bộ công nhân viên như anh nhanh chóng, thuận tiện hơn so với trước đây khi sử dụng chấm công vân tay.
Sau một thời gian sử dụng mô hình chuyển đổi số này, tôi cảm thấy rất thuận tiện.
Giúp cho anh em công nhân chấm công một cách dễ dàng, nhanh chóng và chính xác hơn.
Khi mà nhà máy ứng dụng hệ thống camera thông minh này và đưa vào hoạt động sử dụng thì chúng tôi cảm thấy rất là đi làm rất là an toàn.
Và đảm bảo góp phần và vững tin trong cái công việc lao động sản xuất trong nhà máy, không sợ mất an toàn.
Đây là doanh nghiệp đầu tiên lựa chọn áp dụng thí điểm mô hình tại tỉnh Hà Nam.
Với việc áp dụng mô hình, hiện mọi hoạt động kiểm soát ra vào của doanh nghiệp này đã được thực hiện tự động.
Bằng căn cước công dân gắn chip điện tử, phần mềm VNeID.
Camera AI nhận diện khuôn mặt, qua đó có thể tự động cảnh báo đối tượng trong danh sách bị hạn chế.
Tự động phát hiện những đối tượng giả danh, chấm công cán bộ công nhân viên.
Kiểm soát số lượng cán bộ công nhân viên còn làm việc trong công ty 24 trên 24 giờ, đảm bảo tối đa an ninh, an toàn.
Vâng, thưa quý vị khán giả, đối với khách đến làm việc tại công ty thì thay vì phải trình căn cước công dân và nhân viên an ninh.
Thì phải ghi chép các thông tin trên căn cước công dân vào sổ bằng một cách thủ công.
Thì giờ đây với thẻ căn cước công dân gắn chip và các cái thiết bị của mô hình.
Thì chúng ta chỉ cần việc đưa mã QR vào trong máy và nhận diện khuôn mặt.
Thì tất cả các thông tin sẽ được hiển thị trên hệ thống.
Như vậy là tất cả các thông tin của khách đến làm việc thì đều đã được lưu trên hệ thống.
Và ngay sau đó thì nhân viên an ninh chỉ cần khai thêm một số các cái thông tin liên quan.
Thì tất cả lịch trình đến làm việc của khách đều sẽ được lưu lại trên hệ thống.
Không chỉ rút ngắn thời gian làm việc mà việc sử dụng căn cước công dân gắn chip như thế này.
Thì đã giúp xác minh một cách cụ thể danh tính của khách đến làm việc.
Nhờ đó mà việc kiểm soát an ninh được đảm bảo tốt hơn.
Trước đây, doanh nghiệp cũng đã có hệ thống camera giám sát.
Nhưng vận hành theo hình thức thủ công và phải tốn rất nhiều nhân lực trong công tác kiểm tra, giám sát.
Xong ghi nhận sau 3 tháng triển khai, việc ứng dụng hệ thống mới đã giúp doanh nghiệp tiết kiệm thời gian.
Con người, mang lại hiệu quả cao trong quá trình vận hành.

Thống nhận diện thì qua cái hệ thống chấm công nhận diện khuôn mặt thì nó đảm bảo cái độ chính xác tuyệt đối. Từ đó thì cũng giúp cho công ty tiết kiệm được thời gian, tiết kiệm được nhân lực.
Nhưng vẫn đảm bảo được công tác về tính toán công cũng như là chế độ cho người lao động.
Để triển khai được mô hình này thì phải nói đến sự quyết tâm của tổ công tác đề án 06.
Và sự ủng hộ rất là nhiệt tình của công ty cổ phần xi măng Xuân Thành.
Lãnh đạo tập đoàn công ty xi măng Xuân Thành thì đã phối hợp cùng với cả tổ công tác đề án 06.
Họp rất nhiều lần cùng với cả cái trung tâm ứng dụng căn cước công dân và định danh điện tử của cục C06.
Cũng như là cái đơn vị nhà thầu để đưa ra những cái bài toán, ngồi với nhau và tìm ra cái hướng giải quyết nào tốt nhất.
Để cái mô hình đưa vào hoạt động hiệu quả.
Thì trước mắt là đánh giá cái mô hình này có hiệu quả rất tốt trong cái việc đảm bảo an ninh trật tự.
Đối với doanh nghiệp nói riêng và với công tác quản lý nhà nước.
Là một địa phương có nhiều khu công nghiệp với số lượng doanh nghiệp đầu tư vào ngày càng lớn.
Việc triển khai mô hình kiểm soát ra vào bằng camera AI.
Ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn.
Chip VNeID đã góp phần giúp Hà Nam đảm bảo an ninh an toàn tại các khu công nghiệp và doanh nghiệp.
Đồng thời hỗ trợ thực hiện mục tiêu chuyển đổi số trong doanh nghiệp, thúc đẩy phát triển kinh tế.